và cụ thể của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín kể từ ngày về địa phương

thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định

Kết thúc chuyến đi, hành khách phải tự theo dõi sức khỏe hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú theo quy định của Bộ Y tế và cụ thể của từng địa phương về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày về địa phương. Tuân thủ thông điệp 5K, trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác, thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy trình xử lý dịch bệnh theo quy định. Thưa quý vị, như vậy vận tải liên tỉnh đã dần hoạt động trở lại, tuy nhiên vẫn cần xem xét cân nhắc kỹ lưỡng tại các thành phố lớn như Hà Nội.
Vận tải liên tỉnh đồng nghĩa với tiếp xúc rộng, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất lớn.
Vì vậy đòi hỏi mỗi địa phương, mỗi doanh nghiệp vận tải phải thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Và đặc biệt là những diễn biến của bão lũ trong thời gian tới.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.